Thưa quý vị, Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang cho biết.
Hội đồng kỷ luật đã ra quyết định kỷ luật cảnh cáo đối với một nhân viên y tế.
Trạm y tế xã Tăng Tiến đã có hành vi vi phạm các quy định về nghĩa vụ của cán bộ công chức viên chức.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh việc kỷ luật cảnh cáo thì Trung tâm Y tế huyện Việt Yên sẽ xem xét cắt giảm thi đua.
Thành tích cuối năm đối với nữ nhân viên này.
Động thái nêu trên được Trung tâm Y tế huyện Việt Yên đưa ra sau khi xác định.
Người này bị người dân tố vòi tiền để điều trị cho một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Đang phải đi cách ly tập trung trên địa bàn.
Trước đó trên mạng xã hội Facebook lan truyền thông tin một người dân tố nhân viên y tế.
Ở huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang yêu cầu người nhà bệnh nhân nộp tiền.
Thì mới đưa người nghi mắc covid mười chín đi điều trị.
Người đăng bài cho biết em trai của mình được cách ly tập trung tại trường trung học cơ sở.
Minh Đức, huyện Việt Yên và xuất hiện các dấu hiệu nhiễm SARS-CoV-2.
Được biết và cũng được người nhà.
Giới thiệu, người nhà bệnh nhân này đã liên hệ với nữ y tá trên.
Nhưng bị yêu cầu nộp 12 triệu đồng nếu muốn em trai được đưa đi điều trị.
Ở nơi sạch sẽ, điều kiện tốt và trong thời gian sớm nhất.
Người nhà bệnh nhân sau đó đã đi tìm hiểu và phát hiện việc phải nộp tiền là không có trong quy định.
Nên đăng bài tố cáo lên mạng xã hội.